Thưa quý vị, thời tiết tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong 3 ngày tới được dự báo là vẫn tiếp tục chuỗi ngày không mưa.
Đêm và sáng thì trời lạnh, có nơi trời rét, trưa chiều có nắng hanh với độ ẩm xuống thấp.
Tranh lệch nhiệt độ ngày đêm vẫn khá cao.
Mức nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới ở mức là 27 đến 30 độ.
Phía Tây Bắc Bộ trong thời gian tới phổ biến là không mưa, sáng sớm có nơi có sương mù.
Đêm và sáng trời lạnh, có nơi trời rét, ngày nắng hanh với nhiệt độ cao nhất.
Ổn định ở mức là 28 ba mươi một độ, có nơi cao hơn.
Tại khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong ngày mai trời phổ biến nhiều mây.
Nhưng không có mưa, ngày có nắng với cường độ vừa phải.
Sao đến ngày 11 và ngày 12, ở phần phía nam của khu vực này sẽ có mưa rào rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Nhiệt độ trên khu vực này không có nhiều biến động, cao nhất là 27 ba mươi độ, có nơi cao hơn.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận trong ngày mai có mưa vài nơi ở phần phía Bắc.
Sang 2 ngày tiếp theo.
Mưa sẽ tăng cường, cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Ban ngày thì nhiệt độ trên toàn khu vực mát mẻ, dễ chịu với nhiệt độ cao nhất là 27 ba mươi độ.
Tại khu vực Tây Nguyên, trong ngày mùng 10 và ngày 11, do sự dịch chuyển của giải mây rông từ phía Nam.
Nên mưa rông sẽ tăng nhẹ trở lại ở diện vài nơi vào thời điểm chiều tối.
Sau đó thì mưa sẽ giảm dần.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Ban ngày thì sẽ có nắng gián đoạn với nhiệt độ trưa chiều ở mức là 27 ba mươi độ, có nơi cao hơn.
Tại Nam Bộ thì mưa cũng tăng cường trong 2 ngày tới ở diện giải rác về chiều tối.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ trưa chiều tại khu vực này là từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.